Công an huyện Tiền Hải tiến hành rà soát, nắm tình hình và lập chuyên án đấu tranh với ổ nhóm cưỡng đoạt tài sản trên. Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập, tự do, hạnh phúc. Theo tài liệu điều tra, từ đầu tháng 9 năm 2015 đến nay, băng nhóm Thái Lâm do Vũ Văn Thái, sinh năm 1977, trú tại xã An Ninh, huyện Tiền Hải cầm đầu, đã thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản của các công ty, 77 tại huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình, nơi đăng ký nhân khẩu thường tính Trình Trung tâm Công an tỉnh Thái Bình, căn cứ quyết định khởi tố bị can số 222 đối với Vũ Văn Thái, doanh nghiệp, nhà thầu và cơ sở kinh doanh buôn bán, bảo kê, đòi nợ, đòi nợ thuê, cố ý gây thương tích, đánh bạc, tổ chức đánh bạc, môi giới mại dâm, tàng trữ, sử dụng, sinh ngày 6 tháng 4 năm 1900. Báo cáo quyết định tôi đọc hết. Bị can là cứ bị can. mua bán trái phép vũ khí quân dụng. Công an tỉnh Thái Bình đang khẩn trương củng cố hồ sơ và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, mới đây các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Quảng Ninh, bao gồm Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Phòng Cảnh sát bảo vệ và cơ động đã phối hợp kiểm tra phát hiện một xưởng chế tạo súng đạn trái phép trên địa bàn. Vào lúc 19 giờ 40 phút ngày 30 tháng 9, lực lượng phối hợp của Cảnh sát ma túy và Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Quảng Ninh đã kiểm tra bắt đối tượng Cao Đăng Sửu, còn gọi là Lâm Mèo, sinh năm 1973, trú tại tổ 33, khu 4A, phường Hà Phong, thành phố Hạ Long, có hành vi bắt giữ trái pháp luật đối với anh Phạm Khánh Vũ, sinh năm 1981, trú tại phường Cẩm Trung, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, tại nhà riêng của Sửu. Tiến hành khám xét nhà đối tượng Sửu, cơ quan công an phát hiện tại nhà đối tượng có khu vực sản xuất súng mìn, thu giữ tại chỗ 10 khẩu súng tự chế các loại, một lượng lớn báng súng, 21 mìn tự tạo, 36 viên đạn các loại, nhiều phôi để thiết kế súng ngắn tự tạo cùng máy móc thiết bị sản xuất súng đạn. Mở rộng điều tra, cơ quan công an tiếp tục tạm giữ hình sự đối tượng có liên quan là Bùi Văn Trang, sinh năm 1985, trú tại tổ 34 khu 4A, phường Hạ Phong, thành phố Hạ Long. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng. Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ hai đối tượng là Bành Nghiệp Trường, sinh năm 1992 và Nguyễn Văn Đạt, sinh năm 1997 về hành vi cướp tài sản.
Do không có tiền chơi game, Đạt và Trường hẹn gặp nhau tại một tiệm internet trên đường Lê Đức Thọ, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh để bàn kế hoạch đi cướp tài sản, bán lấy tiền chia nhau.
Tới ngày 25 tháng 9, hai đối tượng đi bộ trên đường thì phát hiện ông Lý Vĩnh Phát, sinh năm 1964.
Hành nghề xe ôm nên thuê ông Phát chở đi.
Chúng cố tình dẫn ông Phát đi lòng vòng, tới gần cầu Đôi, phường Thạnh Lộc, quận 12, thì hai đối tượng yêu cầu dừng xe.
Cùng lúc, Đạt cầm dao đã chuẩn bị từ trước, kề vào cổ và quật ngã ông Phát. Còn Trường nhanh chóng leo lên xe chở Đạt bỏ trốn.
Ông Phát liền đến trình báo với cơ quan công an phường Thạnh Lộc, quận 12. Qua điều tra truy xét, công an quận 12 đã bắt giữ được Đạt và Trường.
Hiện Công an quận 12 đang hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Bành Nghiệp Trường và Nguyễn Văn Đạt về tội cướp tài sản.
Tiếp theo là cụm tin vắn đáng chú ý.
Tại Vĩnh Long, Công an thị xã Bình Minh vừa bắt giữ ba đối tượng Phạm Văn Lộc, Nguyễn Quang Tính cùng chú thị xã Bình Minh và Trần Văn Cường, chú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, có hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó ngày 28 tháng 9, có ba người đi trên xe ô tô loại 5 chỗ, biển số 51C.
năm nghìn ba trăm sáu mươi hai đi hướng từ thành phố hồ chí minh về tỉnh sóc trăng
Khi đến tổ 2 ấp Mỹ Lợi, xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh thì dừng xe lại nghỉ ngơi.
Lợi dụng sự sơ hở của chủ xe, các đối tượng Lộc, Tính và Cường đã lấy trộm trên xe hai điện thoại di động, 27 triệu đồng và 100 đô la Mỹ.
Tổng trị giá tài sản bị mất là trên 55 triệu đồng.
Hiện các đối tượng đang bị tạm giữ để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Còn tại Phú Yên, công an thị xã Sông Cầu vừa bắt tạm.
Giam Nguyễn Tấn Thương, trú tại thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó ngày 18 tháng 9, trong lúc đang uống rượu với một số công nhân cùng làm chung ở xã Xuân Lộc, thị xã Sông Cầu.
Thương phát hiện thấy chiếc xe máy của anh Nguyễn Hữu Vương để bên ngoài công ty không ai trông coi nên đã lấy trộm xe rồi mang xe về Cam Ranh.
Khi mẹ của Thương phát hiện ra chiếc xe là tài sản trộm cắp, đã vận động Thương đem xe mô tô lên giao cho công an phường Cam Nghĩa, thành phố Cam Ranh.
Hiện các vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra xử lý.
Tại địa bàn xã Cư Bao, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa qua đã xuất hiện một số đối tượng vào nhà dân tự xưng là nhân viên của Trung tâm Bảo trợ trẻ em khuyết tật để bán hàng từ thiện với giá cao.
Lợi dụng lòng tốt của người dân, các đối tượng này đã sử dụng chiêu trò để lừa đảo.
Theo trình bày của một số nạn nhân cho biết, những ngày qua trên địa bàn thị xã Buôn Hồ.
Có một nhóm người tự xưng là nhân viên của Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Giáo dục Hòa nhập.
Trẻ em khuyết tật tỉnh Đắk Lắk đến để bán văn phòng phẩm gây quỹ từ thiện.
Điều đáng nói là nhóm người này có cả giấy giới thiệu của Ủy ban nhân dân xã nên khiến nhiều người tin tưởng sập bẫy chúng.
Thì trong một buổi chiều tôi đang làm việc nhà thì có hai đối tượng mặc đồ rất là lịch sự và cỡ tuổi trung niên.
Nhìn họ thì cầm theo một cái cặp táp màu đen và họ đưa cho tôi giấy của xã giới thiệu là họ là những người đang đi bán đồ để quyên góp.
Trường khuyết tật nhưng mà thấy là có cơ quan chức năng giới thiệu thì tôi vẫn tin tưởng.
Đó thì người ta đưa cho tôi ba hộp bút, là họ kêu là nên mua một bộ này có giá là 300.